Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt quả tang một đối tượng tàng trữ gần 3.000 viên nén nghi ma túy dạng hồng phiến.
Đó là Thái Khắc Tú sinh năm 1990, trú tại thành phố Đông Hà, Quảng Trị.
Trước đó vào lúc 13 h 20 phút ngày 6 tháng 9 tại thôn Thượng An 2, xã Phong An, huyện Phong Điền.
Tổ công tác thuộc công an huyện Phong Điền đã bắt quả tang Tú cất giữ trong túi áo khoác một gói được cuộn bên ngoài bằng keo đen.
Bên trong có chứa 16 túi ni lông gồm khoảng 3 viên nén hình trụ màu hồng và màu xanh.
Theo khối lượng cho biết, số viên nén này là ma túy dạng hồng phiến.
Tú là đối tượng từng có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, vừa ra tù được 4 tháng thì tiếp tục phạm tội.
công an huyện phong điền
Trạch, Đồng Nai vừa khống chế thành công và bắt giữ hai đối tượng say rượu hung hăng gây thương tích cho lực lượng thi hành công vụ.
Trước đó, tại cơ sở trọ ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch do Trần Thị Phương, 39 tuổi quản lý, có một số thanh niên tổ chức nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở, hai đối tượng Lê Hoàng Tân 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ 33 tuổi đã lớn tiếng thách thức, có hành động hung hăng gây thương tích cho các chiến sĩ công an.
Được biết, đối tượng Lê Hoàng Tân có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản gửi Bộ trưởng Bộ Công an truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính về việc nghiên cứu xử lý hành vi hủy đơn hàng đi chợ hộ.
Văn bản ghi rõ việc đi chợ hộ đã được triển khai trong thời gian thực hiện tăng cường giãn cách xã hội tại tp hcm.
Tuy nhiên thì một số nơi đã xảy ra tình trạng hủy đơn hàng đi chợ hộ gây khó khăn cho.
Bộ đội tình nguyện viên làm dư luận và nhân dân bức xúc.
Về việc này, Thủ tướng Phạm Minh Chính có ý kiến đề nghị Bộ trưởng Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị nghiên cứu có chế tài xử lý nghiêm hành vi trên và để bộ đội tình nguyện viên yên tâm hỗ trợ và giúp đỡ người dân.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 6 tp Hồ Chí Minh đã phê duyệt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Mạnh Thảo sinh năm 1984.
Trú tại phường 14 quận 6 về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, công tác tổ chức tiêm chủng có sơ hở trong quá trình thực hiện.
Trương Mạnh Thảo, cán bộ công tác tại UBND phường 2 quận 6 đã móc nối làm hồ sơ tổ chức cho một số đối tượng không thuộc diện được tiêm vaccine.
Đến tiêm vaccine tại một số địa điểm tiêm chủng trên địa bàn phường.
Tại cơ quan điều tra, Thảo khai nhận trong 4 tháng qua, Thảo đã móc nối làm hồ sơ và tổ chức cho gần 20 trường hợp không thực tế.
Cư trú tại địa bàn phường 2 quận 6 và không thuộc diện đối tượng được tiêm vaccine đến tiêm ngừa tại đây.
Thu lợi hơn 10 triệu đồng tiền mặt cùng một số hiện vật có giá trị.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức xảy ra trên địa bàn thị xã Kinh Môn.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 16 tháng 8, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an phường.
Minh Tân, thị xã Kinh Môn, phát hiện Nguyễn Văn Công sinh năm 1992, trú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Có hành vi bán phiếu trả lời kết quả xét nghiệm covid mười chín giả cho Nguyễn Thị Hiền, sinh năm 1997, trú tại Minh Tân, Kinh Môn với giá 200 đồng.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Công đã khai nhận toàn bộ hành vi làm giả phiếu trả lời kết quả xét nghiệm.
Lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ công cụ mà đối tượng sử dụng vào việc làm giấy xét nghiệm giả.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và kiểm tra máy tính của Nguyễn Văn Công, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tài liệu.
Hơn 200 mẫu dấu tròn của các cơ quan tổ chức, chữ ký, dấu chức danh của các cá nhân.
Trong hai điện thoại di động của đối tượng còn lưu nhiều hình ảnh phiếu trả lời kết quả xét nghiệm sars cov hai của các trung tâm y tế và bệnh viện khác nhau.
Theo lời khai của Công thì đây là hình ảnh số phiếu xét nghiệm giả mà Công đã làm cho khoảng trên 100 trường hợp là lái xe.
Người buôn bán và công nhân, sau đó gửi qua Zalo để họ sử dụng khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Mỗi phiếu xét nghiệm giả được đối tượng bán với giá 150 đồng.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an tp Biên Hòa phối hợp cùng Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đồng Nai đã lập hồ sơ xử phạt hành chính.
Đối với Vũ Thị Đoan Trinh, 39 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai vì đã có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về tiêm vaccine phòng ngừa dịch COVID-19.
Trước đó vào ngày 2 tháng 9 trên mạng xã hội Facebook, Trinh đã có bình luận về việc tại Tân Biên có người bị chết do tiêm phòng.
Đến chiều cùng ngày nhận thấy thông tin không chính xác nên Trinh đã gỡ bỏ bình luận nói trên.
Tuy nhiên, việc làm của Trinh đã gây hoang mang dư luận, khiến cho nhiều người dân bất an.
Làm việc với lực lượng chức năng, Trinh đã thừa nhận hành vi và tỏ ra ăn năn hối lỗi vì đăng tải những thông tin sai sự thật này.
Vũ Thị Đoan Trinh đã bị xử phạt hành chính 5 triệu đồng, đồng thời.
Không tái phạm.
Chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị, Công an thành phố Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Mạnh sinh năm 1980.
Trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ là hơn 10.600 viên ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 4 tháng 9 tại đường Thân Thừa Quý, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang.
Nguyễn Viết Mạnh có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra trên xe ô tô, đối tượng điều khiển cất giấu trong bình xăng hai chai nhựa, bên trong có chứa 10.658 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng hơn 990 gram.
Đối tượng khai nhận mua toàn bộ số ma túy trên với giá 120 triệu đồng.
Sau đó cất giấu trên xe ô tô mang về địa bàn thành phố Lạng Sơn bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ.
Còn tại Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bắt quả tang một đối tượng tàng trữ gần 3 viên nén nghi là ma túy dạng hồng phiến.
Đó là Thái Khắc Tú sinh năm 1990, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Trước đó vào lúc 13 h 20 phút ngày 6 tháng 9, tại thôn Thượng An 2, xã Phong An, huyện Phong Điền.
Tổ công tác thuộc công an huyện Phong Điền đã bắt quả tăng Tú.
Cất giữ trong túi áo khoác một gói được cuộn bên ngoài bằng keo đen.
Bên trong có chứa 16 túi ni lông gồm khoảng 3 viên nén hình trụ màu hồng và màu xanh.
Theo đối tượng cho biết số viên nén này là ma túy dạng hồng phiến.
Tú là đối tượng từng có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vừa ra tù được 4 tháng thì tiếp tục phạm tội.
Lợi dụng nhiệm vụ được giao là quản lý kho tại công ty cổ phần tập đoàn Hoa Sen.
Chi nhánh ở huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng Hà Công Duẩn đã thực hiện hành vi tham mô tài sản.
Từ cuối tháng 5 năm 2021.
Đến ngày 29 tháng 6 năm 2021.
Tại cửa hàng của công ty cổ phần tập đoàn Hoa Sen.
Chi nhánh tỉnh Hải Dương ở huyện Tứ Kỳ.
Đối tượng Hà Công Duẩn là thủ kho của cửa hàng.
Đã lợi dụng nhiệm vụ được giao là quản lý kho.
Để lấy 375,8 mét tôn các loại đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tổng giá trị tài sản mà Hà Công Duẩn đã chiếm đoạt có giá trị hơn 45 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ.
Đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Hà Công Duẩn về tội tham mô tài sản.
Thưa quý vị, mặc dù đã được các ngành chức năng tích cực tuyên truyền phổ biến.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua mạng viễn thông, mạng xã hội.
Nhưng vẫn còn không ít người dân nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác.
Để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có vụ bị hại mất hàng tỷ đồng.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đã xảy ra hơn 60 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng viễn thông, mạng xã hội.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 6,5 tỷ đồng.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV tại Thái Nguyên.
Tuy nhiên, thủ đoạn của chúng ngày càng tinh vi hơn.
Do vậy, cơ quan công an đề nghị người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác, tự phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản của mình.
Tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng khi phát hiện các hành vi phạm tội.
Có như vậy mới kịp thời ngăn chặn và không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.